Những năm gần đây, công tác tìm kiếm, quy tập các phần mộ liệt sĩ, quân tình nguyện.
Và chuyên gia Việt Nam hy sinh trên đất nước Lào gặp không ít khó khăn.
Do điều kiện thời tiết khắc nghiệt, thông tin khan hiếm, địa hình phức tạp.
Không quản ngại khó khăn, những cán bộ, nhân viên của đội quy tập của quân khu 4.
Vẫn nỗ lực kiếm tìm đồng đội, đưa các anh về với đất mẹ.
Từ thông tin của ông Sư Nuôn cung cấp về phần mộ các liệt sĩ Việt Nam.
Được nhân dân trôn cất tại bản Hin Siêu, huyện Assaphon, tỉnh Sa Văn Na Khệt.
nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Sau gần 20 ngày tìm kiếm, đội quy tập mộ liệt sĩ Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Trị.
Đã tìm kiếm cất bốc được 13 phần mộ.
Đây là 13 trong 24 phần mộ liệt sĩ được đội quy tập Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Trị.
tìm thấy trong năm tháng mùa khô hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Thời tôi 20 tuổi thì bố mẹ tôi có kể lại là có chôn mộ liệt sĩ Việt Nam ở đây.
Tôi báo cho đội quy tập và đã quy tập hôm trước được 10 mộ, hôm nay được 3 mộ nữa.
Vậy còn ở đằng kia cũng có mộ, phía này cũng có mộ nữa. Tôi sẽ chỉ cho anh em để tìm kiếm. Tìm kiếm.
Được các cái liệt sĩ thì bản thân rất vui mừng cũng như là hết sức xúc động, vì là đối với các liệt sĩ là đã trải qua là hơn là 60 năm hy sinh trên đất nước bạn Lào. Riêng bản thân cũng như toàn đội là càng có cái động lực hơn để cũng như ngày nay và những ngày tiếp theo là toàn đội là phấn đấu là tìm được nhiều liệt sĩ.
Tính từ đầu mùa khô năm 2018-2019 đến nay, đội quy tập mộ liệt sĩ đã tìm kiếm, cất bốc, quy tập được 131 phần mộ liệt sĩ.
Đây là sự nỗ lực cố gắng của cán bộ, chiến sĩ các đội quy tập của quân khu 4 để tìm kiếm đưa các anh về đất mẹ. Nguồn tin hiện nay thì.
Còn thông tin về phần mộ liệt sĩ, các anh vẫn còn tiếp tục lên đường.